Tại Hà Nội, Bộ Công Thương và Bộ Kinh tế các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE đã phối hợp đồng chủ trì diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam UAE.
Diễn đàn được tổ chức trong khuôn khổ chuyến thăm của Bộ trưởng Bộ Kinh tế UAE tới Việt Nam từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 10.
Nhằm mục đích xúc tiến thương mại, đầu tư giữa Việt Nam và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Thống kê cho thấy, trao đổi thương mại giữa Việt Nam UAE hiện đang tiếp tục phát triển mạnh mẽ.
Năm 2018, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hai chiều đạt 5,67 tỷ usd, tăng 1,3% so với năm 2017.
Trong đó Việt Nam xuất khẩu sang UAE đạt 5,2 tỷ usd, tăng 3,5 so với năm 2017.
Riêng trong 9 tháng vừa qua, kim ngạch xuất nhập khẩu giữa hai nước đạt 4,26 tỷ usd, giảm nhẹ so với cùng kỳ năm 2018.
Đến với diễn đàn, các doanh nghiệp UAE mong muốn hợp tác với các doanh nghiệp Việt Nam trong các lĩnh vực năng lượng.
Xuất nhập khẩu nông sản thực phẩm, bảo hiểm, sơ sợi, may mặc, thời trang.
Thức ăn gia súc, thiết bị chiếu sáng, vận tải.
Đặc biệt, ngay trong khuôn khổ Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam UAE, Bộ Công Thương và Bộ Kinh tế UAE đã chứng kiến lễ ký kết hợp tác giữa các doanh nghiệp Việt Nam và UAE.
Thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong các hoạt động hỗ trợ, tạo thuận lợi cho thương mại cũng như kết nối cộng đồng doanh nghiệp hai nước để thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác song phương.